Sáng ngày hôm qua tại tổ 4 phường Duyệt Trung, thành phố Cao Bằng, bất ngờ xảy ra vụ kè đá sát nhà dân bị sập làm chết 3 người, bị thương 2 người.
Trong khi cả gia đình bà Trương Thị Hoa gồm 5 người đang ngủ, kè đá sau nhà sập xuống khiến 3 người tử vong tại chỗ.
Bà Hoa và con trai bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cao Bằng.
Đây là kè đá do ông Lê Đức Thuần, trú tại tổ 15 phường Tân Giang xây dựng.
Công trình vừa mới hoàn thiện chưa lâu thì xảy ra vụ sập thương tâm trên.
Sau khi nhận được thông tin, các lực lượng chức năng đã khẩn trương tìm kiếm người bị nạn.
Đưa các thi thể ra khỏi hiện trường và kịp thời đi cấp cứu, thăm hỏi gia đình nạn nhân.
Trong ngày nghỉ lễ 30 tháng 4, lực lượng chức năng toàn quốc đã xử lý gần 3.500 lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Tăng khoảng 1.300 trường hợp so với ngày trước đó.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc cũng đã xử lý hơn.
9.600 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 20 tỷ đồng.
Bên cạnh vi phạm về nồng độ cồn là các vi phạm về tốc độ, chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn.
Tự ý cải tạo phương tiện, trở quá số người quy định và vi phạm ma túy.
Trong ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ, toàn quốc xảy ra 28 vụ tai nạn giao thông.
làm 10 người chết, 8 người bị thương.
Trong đó, đường bộ xảy ra 27 vụ làm 9 người chết, 8 người bị thương.
Đường sắt xảy ra một vụ làm một người chết.
Nhiều hoạt động vui chơi giải trí đã được tổ chức.
Mang lại trải nghiệm đa dạng cho du khách trong dịp nghỉ lễ năm nay.
Tại Hà Nội, công ty cổ phần du lịch Việt Nam Hà Nội bổ sung thêm một xe 2 tầng.
Như vậy tổng cộng là có 5 xe buýt 2 tầng phục vụ miễn phí trong thời gian nghỉ lễ.
Cho đến hết ngày mùng 3 tháng 5. Đang là mùa biển đẹp nhất trong năm tại Bình Thuận.
Do đó mà nhu cầu du lịch biển đảo của du khách tăng rất cao.
Tại các resort, khách sạn công suất phòng.
Trong ngày đầu nghỉ lễ có nơi đạt 100%.
Biển Cửa Lò tỉnh Nghệ An cũng chứng kiến lượng khách tăng đột biến.
Còn tỉnh Quảng Ninh trong 2 ngày nghỉ lễ đã đón trên 260.000 lượt khách du lịch.
Trong đó, di sản kỳ quan Vịnh Hạ Long đón gần 30.000 lượt du khách trong 2 ngày vừa qua.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cũng đón khoảng 30.000 lượt khách nội địa.
lượt khách quốc tế.
Ngày hôm qua 30 tháng 4, nhiều điểm du lịch bất ngờ tăng vọt lượng khách tham quan.
Vui chơi giải trí do thời tiết tại các vùng miền trên cả nước khá thuận lợi.
Còn giá vé máy bay thì hạ nhiệt.
Tại phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Một trong những địa điểm vui chơi quen thuộc của người dân thủ đô.
Đã thu hút rất đông người dân với nhiều hoạt động vui chơi dành cho du khách.
Tại khu di sản Hoàng Thành Thăng Long.
Rất đông người dân xếp hàng mua vé để chờ vào tham quan và trải nghiệm các hoạt động tại khu di tích.
Nhiều địa điểm lịch sử cũng thu hút hàng nghìn lượt khách du lịch tham quan.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, các điểm du lịch thu hút khách nổi tiếng.
Như khu du lịch Sun World Bà Nà Hills, công viên suối khoáng nóng núi Thần Tài.
Bán đảo Sơn Trà đều ghi nhận lượng du khách tăng cao gấp nhiều lần so với ngày hôm trước.
Những ngày đầu trong dịp nghỉ lễ.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đón khoảng 5.000 người đến tham quan.
Có phần ít hơn cùng kỳ năm ngoái.
Năm nay, thánh địa Mỹ Sơn, huyện Duy Xuyên là điểm đến được nhiều người lựa chọn.
Thống kê ngày nghỉ lễ đầu tiên.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đón khoảng 30.000 lượt khách nội địa, 2.000 lượt khách quốc tế.
Với nhiều chính sách khuyến mại, chương trình du lịch hấp dẫn.
Lượng khách tham quan du lịch tại các huyện lân cận thành phố Đà Lạt cũng tăng so với mọi năm.
Kỳ nghỉ lễ kéo dài, lượng khách tại các khu vui chơi được dự báo sẽ tăng cao.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 đã được các địa phương chú trọng.
Bên cạnh đó, người dân cũng nên tự nâng cao ý thức phòng dịch để giữ an toàn cho bản thân và gia đình.
Rõ ràng lượng khách tham quan du lịch tại các vùng miền trên cả nước trong dịp nghỉ lễ này đều ghi nhận tăng.
Hôm nay là ngày thứ ba của kỳ nghỉ lễ, chắc chắn sức nóng của các điểm vui chơi và du lịch vẫn không hạ nhiệt.
Trong khi đó, tình hình dịch bệnh COVID-19 cũng như các dịch bệnh lây qua đường hô hấp khác lại đang có xu hướng gia tăng.
Do đó, các chuyên gia y tế khuyến cáo người dân đi du lịch, nghỉ lễ nên thực hiện tốt các biện pháp phòng dịch.
Tại các điểm vui chơi và khu di tích lịch sử.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội, rất đông người dân tham gia các hoạt động trải nghiệm.
Mặc dù có quy định thực hiện 2K, nhưng có nhiều người vẫn còn chủ quan về việc phòng bệnh COVID-19. Trong thời nghỉ lễ thì gia đình tôi đi nhiều nơi.
Quan tâm đến những cái vấn đề về phòng chống dịch. Tôi biết là đợt này thì dịch đang trở lại nên là mình cũng phải cần phải nâng cao ý thức trong cái việc đeo khẩu trang rồi thì là vệ sinh sạch sẽ. Hiện nay thì bảo tàng cũng đón một cái lượng khách khá là đông trong kỳ nghỉ lễ này. Bảo tàng cũng đã tăng cường khẩu trang. Khách tham quan khi mà đến đây thì họ không mang theo cái đó thì nên là chúng tôi cũng sẵn sàng để phát cho khách. Tại khu di tích Đền Hùng, lượng người dân về lễ hội rất đông.
Do đó, bên cạnh việc sẵn sàng đảm bảo công tác an toàn trật tự.
Thì việc đảm bảo các quy định phòng chống dịch COVID-19 cũng được tăng cường.
Tuy nhiên, nhiều người dân có tâm lý chủ quan.
Việc nhắc nhở, vận động người dân thực hiện đúng các quy định phòng dịch cũng gặp những khó khăn nhất định.
Chúng tôi cũng đã khuyến cáo bà con và.
Có những tờ rơi cũng như là các cái niêm yết ở các nơi.
Đồng thời là cũng phát trực tiếp trên cái đài truyền thanh của khu di tích.
Khuyến cáo bà con là thực hiện nghiêm cái quy định của Bộ Y tế cũng như là của quy tích về phòng chống Covid.
Cũng khẩu trang đem đi, nước non thì là của ai người ấy dùng.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh.
Những ngày gần đây, mỗi ngày cả nước trung bình ghi nhận hơn 2.000 ca mắc mới.
Các chuyên gia y tế cảnh báo, mặc dù cả nước vẫn đang an toàn với dịch COVID-19.
Miễn dịch cộng đồng tương đối cao. Tuy nhiên không vì thế mà người dân chủ quan.
Tất cả các địa phương cần phải thực hiện và không bị bất ngờ trước cái việc mà.
Sau cái kỳ nghỉ lễ mà cái số mắc nó tăng cao quá.
Và nhân đây thì tôi cũng thấy rằng là người dân ấy.
Nhất là cần phải áp dụng các biện pháp dự phòng, đeo khẩu trang.
Cái thứ hai là rửa tay khử khuẩn, rửa tay khử khuẩn không những tốt cho Covid.
Còn tốt cho các cái bệnh lây truyền theo đường hô hấp khác.
Và các cái bệnh đường tiêu hóa.
Và trong những cái kỳ nghỉ này thì cái việc đó cũng rất là quan trọng.
Khi mà chúng ta tổ chức hội hè sinh hoạt, ăn uống, vân vân.
Các chuyên gia cũng dự báo thời gian tới tình hình dịch COVID-19 sẽ gia tăng.
Do miễn dịch từ tiêm vaccine giảm dần theo thời gian.
Cùng với việc mở cửa, nới lỏng các chính sách phòng chống dịch của một số quốc gia trên thế giới.
Vì vậy người dân không nên chủ quan và cần nâng cao hơn nữa các biện pháp phòng chống dịch.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong 24 giờ qua.
Cả nước ghi nhận 1.986 ca COVID-19 mới, tăng gần 100 ca so với ngày trước đó với 62 ca nặng.
Và trong ngày hôm qua 30 tháng 4 có 3 ca tử vong do Covid-19 ở Bắc Giang, Bình Dương và Đồng Nai.
Đây cũng là ngày mà ghi nhận số ca tử vong do Covid-19 cao nhất trong vòng suốt 4 tháng qua.
Và cũng trong ngày hôm qua thì có 654 ca được công bố khỏi bệnh.
Còn theo báo cáo nhanh, công tác bảo đảm khám chữa bệnh, cấp cứu tai nạn giao thông, COVID-19.
Kể từ 7 giờ ngày 29 tháng 4 cho đến 7 giờ ngày 30 tháng 4 của Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết.
Tính đến 7 giờ ngày 30 tháng 4, tổng số người bệnh đang điều trị tại các cơ sở y tế trong cả nước là 177.753 người.
Trong đó tổng số người bệnh khám cấp cứu là 59.664 người bệnh, 22.149.
Người nhập viện điều trị nội trú, 16.788 người được ra viện và 1.975 người bệnh chuyển viện.
Số người bệnh tử vong.
Là 205 người bệnh, số ca nặng, nguy kịch đang điều trị là 2.049 người.
Các cơ sở y tế đã tiếp nhận 2.984 người đến khám do tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, Hòa Bình lập lại, mở ra một giai đoạn phát triển mới với nhiều cơ hội mới.
Và sự tin tưởng về sự phát triển thịnh vượng, bền vững của đất nước.
Đồng thời cũng đặt ra nhiều khó khăn, thử thách đối với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Trong bối cảnh đó, nối tiếp truyền thống vẻ vang, lực lượng công an nhân dân thực hiện tốt vai trò nòng cốt.
Trong giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, góp phần quan trọng.
Để hoàn thành các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên.
Và phục vụ ngày càng tốt hơn yêu cầu chính đáng của nhân dân.
Quý vị và các bạn, sau khi đất nước hòa bình thống nhất, các băng nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức.
Bắt đầu trỗi dậy và diễn biến rất phức tạp.
Thế nhưng, vỏ quýt dày thì có móng tay nhọn, các băng nhóm này đã bị lực lượng công an triệt phá.
Đem lại sự bình yên cho nhân dân.
Cái vụ mà nó bắt cóc con của nghệ sĩ Kim Cương, bắt cóc con của bác sĩ Lạ Hỉ.
Rồi bắn chết cả vợ chồng nghệ sĩ cải lương Thanh Nga. Đấy.
Vụ án mà nó gây nhức nhối thì là điều tra nhanh và truy tố, đề nghị Viện kiểm sát truy tố trước pháp luật.
Và nó trở thành một cái.
Cái tín hiệu công khai mà được nhân dân người ta rất là ủng hộ, đồng tình.
Bước vào thời kỳ mới, tội phạm hoạt động ngày càng có những diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là đòi nợ thuê, ẩn mình dưới nhiều vỏ bọc.
Các đối tượng giờ đây đã kết hợp giữa đòi nợ truyền thống và sử dụng công nghệ cao.
Nhiều băng nhóm lợi dụng danh nghĩa pháp nhân để phạm tội.
Có sự phân công theo các bộ phận, có sự chỉ đạo theo các cấp.
Và có sự tuyển dụng, đào tạo và phổ biến mọi phương pháp đòi nợ nguy hiểm.
Để đe dọa, uy hiếp tinh thần con nợ dưới nhiều cấp độ khác nhau.
Chính vì vậy, cuộc đấu tranh giờ đây là cuộc chiến của trí tuệ và bản lĩnh.
Núp bóng là công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Đường dây tội phạm này đã khủng bố, đòi nợ thuê gần 3 triệu người bị hại trên toàn quốc.
Trung bình mỗi tháng, đường dây này nhận từ 141.000 đến 241.000 hợp đồng vay của các khách hàng chưa trả được.
Để đòi nợ bằng các hình thức man dợ.
Tổng số tiền đòi được là gần 1.000 tỷ đồng, hưởng số tiền hoa hồng từ 25 đến 35%.
Khi mà đối tượng chưa được tiền thì tăng áp lực bằng cách là mang bình ga, mang quan đài.
Vòng hoa tang, thậm chí đe dọa lấy mạng con hoặc thân nhân để trả nợ.
Nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Luôn đặt ra nhiều thách thức và phức tạp.
Song với bản lĩnh và mưu trí.
Lực lượng Công an Nhân dân nỗ lực quyết tâm thực hiện thắng lợi mọi yêu cầu công tác.
Chiến đấu trong tình hình mới.
So với quý 4 năm 2022 và cùng kỳ năm 2019.
Tỷ lệ kéo giảm tội phạm về trật tự xã hội giảm trên 10.
Trong quý 1 năm 2023, lực lượng công an đã điều tra khám phá 8.901 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Đạt tỷ lệ 82,69%, bắt 20.298 đối tượng.
Con số này đã minh chứng cho cuộc chiến không khoan nhượng với tội phạm. Nếu như một ngày, hay nói hẹp hơn nữa một giờ, mà nếu không có các đồng chí công an thì không biết tình hình xã hội sẽ như đâu. Rồi trong một cái tình hình diễn biến phức tạp như vậy, không có lực lượng công an các đồng chí thì rõ ràng là gì? Cái vấn đề bình yên cuộc sống, vấn đề an ninh cuộc sống, cái sự bình yên của người dân chắc chắn sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Lực lượng công an đóng vai trò quan trọng trong việc mang lại sự bình yên.
Xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an ninh an toàn.
Đảm bảo vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Xây dựng Việt Nam là hình ảnh của một đất nước thanh bình ổn định.
Là điểm đến của du lịch và đầu tư.
Khu công nghiệp VSIP tỉnh Bình Dương đi vào hoạt động từ năm 1997.
Tập trung nhiều doanh nghiệp FDI.
Lực lượng an ninh kinh tế và ban quản lý khu công nghiệp đã có sự phối hợp chặt chẽ.
Chủ động phòng ngừa các vấn đề phức tạp và an ninh trật tự có thể phát sinh.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp hoạt động sản xuất kinh doanh theo đúng pháp luật Việt Nam.
Phòng An ninh Kinh tế cũng đã tham mưu cho Ủy ban tỉnh kiện toàn các cái tổ công tác liên ngành.
Để giải quyết tranh chấp lao động tập thể, đình công trái pháp luật trên địa bàn.
Xử lý kịp thời những doanh nghiệp mà có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Từ đó thì đã giải quyết ngay từ cơ sở, ngay từ đầu, không để phát sinh thành điểm nóng.
Tình hình thế giới, khu vực và trong nước vẫn đang có những diễn biến phức tạp và khó lường.
Đặt ra nhiều thách thức trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Song tin tưởng rằng lực lượng công an sẽ vượt qua mọi khó khăn, thách thức.
Hoàn thành tốt vai trò nhiệm vụ của mình, góp phần đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.